Nhằm chung tay cùng nước sở tại đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, tại Cộng hòa Séc, các doanh nghiệp của Việt đã có nhiều hành động mạnh mẽ và quyết liệt từ bình ổn giá cả hàng hóa tới các hoạt động bảo đảm an toàn sức khỏe cho cán bộ, công nhân viên và khách hàng.
Nhân viên bắt buộc phải đeo khẩu trang, khách hàng ra vào phải tuân thủ rửa tay khử khuẩn, đo thân nhiệt.
Đó là những hình ảnh được ghi nhận tại siêu thị Tamda Foods tại Praha, Cộng hòa Séc, đơn vị duy nhất được hoạt động trước lệnh cấm của chính phủ Cộng hòa Séc đối với tất cả các nhà hàng và cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ từ ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Đây cũng là những hoạt động quyết liệt và tích cực của doanh nghiệp này nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, công nhân viên và khách hàng.
Đơn vị cũng cập nhật về tình hình dịch bệnh và dịch sang tiếng Việt các chính sách mới, quyết định mới của Cộng hòa Séc trên trang thông tin từng giờ để cung cấp thông tin tới cộng đồng người Việt tại đây.
Chúng tôi đã triển khai việc cung cấp thông tin rộng rãi bằng tiếng Việt, dịch từ các nguồn thông tin chính thống của Cộng hòa Séc. Điều này giúp nâng cao ý thức của cộng đồng người Việt Nam trong việc phòng chống dịch bệnh, cũng như có thể cập nhật thường xuyên tình hình ở nước sở tại.
Trước các chính sách mạnh mẽ và quyết liệt của chính phủ Cộng hòa Séc trong ứng phó với dịch bệnh COVID-19, các doanh nghiệp Việt đã tích cực kiểm soát khách hàng, nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh của cộng đồng và người dân, đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa, đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định của chính phủ nhằm giảm thiểu tối đa những ảnh hưởng của dịch bệnh tới cộng đồng người dân nơi đây. Cái này là dịch toàn cầu nên là chính phủ nước nào cũng thế thôi, không cứ gì là chính phủ Séc. Nói chung là các cái quyết định của chính phủ thì là hoàn toàn đúng thôi, bởi vì là.
Với những hành động quyết liệt cùng việc bình ổn giá cả, thậm chí giảm giá, chiết khấu thêm các mặt hàng nhu yếu phẩm, sự chung tay chia sẻ với cộng đồng của các doanh nghiệp người Việt tại Cộng hòa Séc chắc chắn sẽ góp phần không nhỏ đẩy lùi dịch bệnh này.